Xin được hỏi các chuyên gia là những yếu tố nào tác động đến bệnh trĩ và thực phẩm nào thì tốt cho bệnh nhân trĩ ạ?
Xin Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Lâm hãy giúp vị khán giả.
Vâng, từ đầu thì chúng ta cũng trao đổi rằng chế độ ăn nó cũng có thể là hỗ trợ cho chúng ta ngăn ngừa được bệnh trĩ.
Tức là ngăn ngừa cái tình trạng táo bón bệnh trĩ và cũng hỗ trợ trong quá trình điều trị nó hiệu quả hơn.
Thế thì những cái thực phẩm mà chúng ta, ví dụ ở đây thì chúng tôi nghĩ rằng chúng ta chú trọng những cái thực phẩm mà giảm được cái tình trạng táo bón.
Đấy là những thực phẩm mà có nhiều chất xơ hòa tan.
Ví dụ chúng ta ăn mồng tơi này, nấu với rau đay, với mướp, đấy là cái món ăn cũng rất tốt và nó cũng rất là mát, đúng không ạ?
Rồi các bạn ăn các cái quả đậu bắp mà nhất là khu vực miền Nam trồng, phía Bắc thì bây giờ cũng tôi thấy cũng đã có rồi.
Thì ví dụ chúng ta ăn luộc, ăn xào cũng rất là tốt.
Hoặc chúng ta nhiều người còn cắt để ngâm.
Lấy cái nước đổ uống nó cũng giúp cho nhuận tràng.
Hoặc chúng ta ăn đu đủ này, ăn chuối tiêu chẳng hạn thì nó cũng giảm cái tình trạng táo bón.
Rồi bây giờ thị trường thì chúng ta biết rằng có rất nhiều là các cái sản phẩm từ sữa mà có tác dụng.
Có các cái probiotic nó rất là tốt thì các bạn có thể uống nhé.
Những người mà đang có tình trạng táo bón, tôi nghĩ rằng ngày chúng ta có thể ăn sữa chua dạng xúc thìa có probiotic.
Hoặc uống các cái dạng sữa chua, ngày 1-2 ống sữa chua.
Đấy thì có probiotic rất là tốt, giảm tình trạng táo bón.
Ngoài ra thì cái vấn đề uống đủ nước là 2 đến 2 lít nước một ngày người trưởng thành cũng rất là quan trọng.
Khi mà thiếu nước thì nó cũng làm cho tình trạng táo bón nó gia tăng.
Hay trong các thực phẩm thì chúng tôi cũng thấy rằng ví dụ ăn rau khoai lang này, ăn củ khoai lang hay là khoai tây cũng vậy.
Nó cũng đỡ cái tình trạng táo bón rất là nhiều.
Rồi cái thói quen mà tăng cường cái vận động, rồi chúng ta những người táo bón có thể xoa bụng.
Thì chính cái động tác xoa bụng đấy làm cho chúng ta.
Nhuận tràng, nó cũng giảm cái tình trạng táo bón đấy.
Rồi chúng ta giảm.
Thế thì kiêng thì giảm những cái thức ăn cay, đúng không ạ?
Ví dụ chúng ta thấy những người đang có vấn đề về trĩ mà chúng ta lại ăn ớt nhiều quá thì cũng không lên.
Hay ăn hạt tiêu nhiều quá cũng không nên.
Bởi vì những cái thực phẩm này nó cũng làm cho chúng ta lại kích thích cái tổn thương ở trĩ nhiều hơn.
Hay là chúng ta thấy rằng những thực phẩm như là quả hồng xiêm này, quả ổi nó có rất nhiều tannin.
Khi chúng ta ăn thì nó lại tăng.
Cái tình trạng táo bón lên thì ai có nguy cơ trĩ thì nó cũng lại gia tăng cái tình trạng trĩ nhiều hơn.
Vâng, một bạn khán giả khác cũng có hỏi thêm đấy là người bị bệnh trĩ thì có nên kiêng ăn dầu mỡ hay không ạ? Ừ, thực ra.
Câu hỏi này cũng không đúng, cứ chưa chính xác đâu.
Bởi vì khi mà chế độ ăn chúng ta đủ hoặc nhiều dầu mỡ, chính nó lại có tác dụng hơi nhuận tràng hơn.
Thì lại giảm được tình trạng táo bón và giảm bệnh trĩ.
Nhưng mà tôi thấy trong bà con hay uống cái nước đậu đen sao ấy.
Thì tôi thấy thế này, khi đậu đen sao mà chúng ta về, chúng ta nhiều người quan niệm là mát đấy.
Thì chúng ta có ninh và uống đấy, thì tôi quan sát có những người uống nước đậu đen xong thì lại gây cái tình trạng táo bón nó tăng.
Thế thì tôi khuyên là khi chúng ta dùng đậu đen hạt hay là đậu đen sao.
Thì chúng tôi khuyên là cái nước đầu tiên chúng ta đun sơ qua, cái nước đầu tiên chúng ta bỏ đi.
Thì chính những cái chất tannin nó cũng ra theo cái nước đầu tiên đi, nó giảm cái tình trạng săn niêm mạc, giảm tình trạng táo bón đi.
Rồi cái nước tiếp theo chúng ta hãy uống. Đấy thì nó cũng là cách dùng, nhưng mà cũng là uống đậu đen đấy, nhưng cách dùng nó khác nhau ạ.
Vâng ạ. Vậy thì cái việc ăn tỏi này, củ nghệ, bột nghệ thì có giúp cho cái vết thương do trĩ mau lành hơn hay không ạ?
Vâng, chúng ta biết rằng trong tỏi hay là trong củ nghệ tươi hay là các chế phẩm từ nghệ thì chúng ta biết rằng nó có các cái yếu tố như là chống oxy hóa này, chống viêm, giảm viêm.
Những người mà chúng ta biết rằng có cái tổn thương ở đường ruột, dạ dày hay là ở đại tràng thì tôi nghĩ rằng dùng những món ăn hay là sử dụng những thức uống có nghệ thì tôi nghĩ rằng rất là tốt ạ.
Nhưng mà đương nhiên là phải có chừng mực rồi.
Vâng. Dạ vâng ạ. Như vậy là các cái loại thực phẩm mà đơn giản như là rau củ thì cũng có tác dụng rất là nhiều đối với việc chúng ta có thể cải thiện được bệnh trĩ và kể cả những cái.